Vừa qua, trên các phương tiện thông tin đại chúng có phản ánh một số nội dung liên quan đến kết quả kiểm toán các dự án đầu tư theo hình thức hợp đồng BOT.
Trong đó có nội dung về rút ngắn thời gian thu phí. Bộ Giao thông Vận tải đã có ý kiến chính thức về vấn đề nêu trên.
Theo Bộ Giao thông Vận tải, giá trị tổng mức đầu tư không phản ánh đúng chi phí thực tế thực hiện công trình.
Nên trong hợp đồng BOT, Bộ Giao thông Vận tải và nhóm công tác liên ngành gồm có Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ Tài chính.
Địa phương liên quan đã quy định sử dụng giá trị quyết toán phù hợp với các kết luận của thanh tra, kiểm toán được cơ quan có thẩm quyền chấp thuận là giá trị cuối cùng để xác định thời gian hoàn vốn cho dự án.
Như vậy, Bộ Giao thông Vận tải khẳng định thời gian thu phí không ảnh hưởng đến mức phí người dân phải trả mà phụ thuộc vào giá trị quyết toán và lưu lượng xe.
Nếu dự án đầu tư lập phù hợp, các yếu tố kinh tế vĩ mô ổn định và quản lý đầu tư tốt thì việc rút ngắn thời gian thu phí là tất yếu và đã được dự liệu trước phương án điều chỉnh trong hợp đồng.